hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tử Giáo dục Việt Nam. Xin được cảm ơn nhà báo đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Những tiết học theo kiểu giảng dạy truyền thụ kiến thức như thế này trong thời gian tới sẽ không còn nhiều nữa.
Thay vào đó sẽ là các tiết học thiên về kỹ năng thực hành.
Thậm chí học sinh có thể lựa chọn môn học theo sở nguyện và khả năng của bản thân mình.
Đó là một trong những thay đổi mang tính căn bản trong đề án đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Mà sẽ được thực hiện ngay từ năm học 2018-2019 này.
Với cái hiện trạng bây giờ ấy, tôi thấy thì là các cháu đi học rất là bị rất là quá tải.
Về khối lượng kiến thức cũng như cái phương pháp học.
Nó không khiến các cháu nó được học nhiều kỹ năng sống.
Làm sao rút gọn được cái chương trình học và cho đổi mới cái phương pháp.
Để cho các cháu được giao tiếp nhiều hơn và được rèn luyện cái kỹ năng sống nhiều hơn.
Tốt nhất là giảm tải cái lượng kiến thức đi cho các con.
Và cái để mà đổi mới để nâng cao cái chất lượng.
Thì là nên đưa những cái bài học có nội dung về phương pháp.
Đề án đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Là kết quả được Bộ Giáo dục và Đào tạo tiến hành nghiên cứu gần 10 năm nay.
Sẽ thay đổi căn bản trong quan niệm giáo dục.
Với mục tiêu phát triển năng lực cá nhân.
Đóng góp vào xây dựng đào tạo con người trong bối cảnh mới.
Chúng tôi biên soạn cái chương trình này.
Là một cái chương trình phát triển toàn diện phẩm chất và năng lực cho học sinh.
Thì đấy là cái điểm mà nó khác với cái chương trình hiện hành.
Cái điểm thứ hai cũng rất là khác.
Là chúng ta biết rằng là năng lực.
Là sự kết hợp giữa những cái tố chất sẵn có.
Với cái quá trình rèn luyện học tập của người học.
Cho nên là chương trình này mang cái tính phân hóa.
Để khơi dậy tiềm năng của học sinh và phát triển những cái tiềm năng ấy.
Tuy nhiên, bên cạnh những hứng khởi của đề án đổi mới chương trình giáo dục mới.
Thì việc đổi mới giáo dục cũng đi liền với sự đồng bộ về thi cử giáo viên.
Theo ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ.
Thì nói về cái phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học.
Thì giữ ổn định từ nay đến năm hai nghìn.
Thế còn khi cái chương trình giáo dục mới này đã triển khai đến cấp trung học phổ thông.
Thì lúc ấy chúng ta sẽ phải thay đổi cái cách đánh giá.
Để mà có một cái căn cứ thật là chắc chắn.
Sau đề án đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Sẽ là những yêu cầu tất yếu.
Trong thay đổi chương trình giáo dục các cấp học khác.
Như mầm non, đại học, đào tạo ngành sư phạm.
Đây cũng là xu thế tất yếu của giáo dục.
Trong đòi hỏi phát triển thịnh vượng của đất nước. Vâng, xin được cảm ơn nhà báo Đào Ngọc Tước đã.
Đến với chương trình Tâm điểm của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa nhà báo, chúng ta nghe khá nhiều, thực như cũng đã khá quen thuộc với những cụm từ như là đổi mới hay là cải cách giáo dục trong nhiều năm trở lại đây. Vậy thì lần này với cái việc Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố dự thảo.
Về các chương trình môn học, hoạt động giáo dục.
Trong cái chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thì nhà báo đánh giá như thế nào?
Với cái cảm nhận, cái ấn tượng của nhà báo đối với cái dự thảo này.
Và những kỳ vọng của nhà báo đối với cái dự thảo này như thế nào?
Trong cái bối cảnh có những cái sự đòi hỏi, yêu cầu đổi mới giáo dục hiện nay.
Tôi xin trở lại lịch sử một chút.
là khoảng từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu chúng ta có nhà nước mới
Sáu thì chúng ta có nhà nước mới.
Sau đó thì cái chương trình giáo dục được áp dụng.
và thực hiện cho đến năm một nghìn chín trăm tám mươi
Chúng ta có một cái chương trình giáo dục gọi là chương trình 580.
Sau đó thì đến năm 2000 chúng ta lại có một cái chương trình giáo dục mới.
gọi là chương trình giáo dục hai nghìn
Tôi nói cái lộ trình này để cho thấy rằng là.
Việc đổi mới là tất yếu.
Và chúng ta bắt buộc phải làm.
Không chỉ riêng giáo dục mà tất cả các lĩnh vực, các ngành nghề khác.
Để đi kịp với cả sự tiến bộ của xã hội.
Của nền tảng kinh tế hay chính trị xã hội cũng vậy.
Thế thì cho đến bây giờ thì chúng ta để cái cơ sở để mà đổi mới.
Giáo dục thì nó không chỉ.
Đáp ứng cho cái nhu cầu của xã hội như vậy.
Mà trên thực tế thì chúng ta cũng đã có.
Những cái quan điểm về mặt đổi mới từ lâu rồi.
ví dụ như là về đảng thì chúng ta có nghị quyết hai mươi chín
Về đổi mới toàn diện giáo dục đào tạo.
Quốc hội cũng có nghị quyết 88.
Để đổi mới cái giáo dục.
Đó là một yêu cầu bắt buộc và chúng ta phải ban hành các cái khung pháp lý như thế.
Sau đó thì chính phủ.
Lại cụ thể hóa bằng một cái quyết định.
gọi là quyết định bốn trăm linh bốn
Về việc đổi mới giáo dục đó.
Thế thì từ cái nhu cầu của thực tế.
Từ các cơ sở pháp lý.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sau quãng thời gian.
Áp dụng cái chương trình 2000.
Đã 17, 16, 17 năm.
Thì đi đến quyết định là sẽ xây dựng.
Một cái chương trình giáo dục mới.
Để đáp ứng với lại cả cái sự phát triển xã hội hiện nay.
Đó là công nghiệp 4.0.
Đó là sự phát triển của công nghệ thông tin.
Rồi là internet.
Of Things đấy, mọi người đã nói như thế rồi.
Thế thì khi.
Cái chương trình mới được xây dựng cũng có nhiều quan ngại.
Và băn khoăn khi mà Bộ công bố ra.
Cái dự thảo chương trình môn học.
Tôi với một người theo dõi giáo dục.
Cũng khá là lâu rồi.
Thì tôi thấy rằng là cái dự thảo đó.
Đã được xây dựng một cách.
Có lắng nghe, có tiếp thu.
Và rất là khoa học.
Tôi tin và tôi hy vọng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và cái ban soạn thảo chương trình sẽ còn tiếp tục lắng nghe.
Để rồi có thể có được.
Một cái bộ chương trình.
Môn học nó đáp ứng được với cái nhu cầu phát triển.
Của xã hội cũng như là kỳ vọng.
Của Đảng, Nhà nước cũng như là Chính phủ của chúng ta.
Trong cái đổi mới giáo dục.
Vâng, đổi mới là một cái nhu cầu.
Rất yếu và diễn ra liên tục.
Liên tục trong bất kỳ lĩnh vực nào.
Và đặc biệt là giáo dục.
Nhưng từ cái ý tưởng đổi mới.
Dự thảo trên giấy.
Và bây giờ là thực hiện như thế nào?
Cũng là một cái đòi hỏi mà người ta đang chờ đợi.
Trong thời gian tới đây thì Bộ Giáo dục sẽ thực hiện nó như thế nào?
Với những cái sự thay đổi nào.
Sẽ cần phải đưa ra.
Vậy thì ở điều đầu tiên cần phải thay đổi.
Chính là quan điểm về giáo dục.
Sẽ có những sự điều chỉnh như thế nào?
Thưa nhà báo, theo quan sát của nhà báo thì sẽ cần thay đổi như thế nào?
Rõ ràng chúng ta đang mong muốn xây dựng.
Một cái con người mới phù hợp với xã hội mới.
Chúng ta sẽ có những việc cần phải làm.
Ví dụ sau khi có chương trình rồi.
Thì phải có được những cái bộ sách giáo khoa phù hợp.
Áp dụng trong chương trình giảng dạy.
Để giúp cho học sinh người ta có thể tiếp cận.
Theo cái hướng là cái chương trình mới nó sẽ.
Kích thích cái khả năng.
Tự nhiên của các em học sinh.
Chứ không phải là truyền thụ kiến thức như trước nữa.
Đấy là cái hướng đi nó như thế.
Vậy thì sách giáo khoa phải phù hợp, đó là yêu cầu thứ nhất.
Yêu cầu thứ hai cũng rất là quan trọng.
Đó là sách rồi.
Thì cái cách học tập của học trò phải khác.
Đúng không? Nếu như các em.
Không đáp ứng và không thích nghi được.
Với lại sách giáo khoa với chương trình mới.
Thì vậy là chúng ta cũng không đạt được hiệu quả gì.
Cái thứ ba nữa chính là cha mẹ.
Cha mẹ phụ huynh học sinh.
Thì cần cũng bản thân mọi người đều.
Phải có cái sự thay đổi để làm gì?
Để hiểu được con mình đang học cái gì.
Đồng hành với con, với nhà trường ở chỗ nào?
Chính quyền địa phương.
Hay các cái cơ sở giáo dục.
Cũng phải có sự thay đổi.
Cũng có nhiều người thì bảo với tôi là.
Cũng quan ngại với tôi là.
Chương trình mới nó hơi khó.
Có đáp ứng được không?
Cái đấy lại liên quan đến một cái vấn đề tiếp theo.
Mà tôi sẽ nói là vấn đề thứ tư.
Đó là cơ sở vật chất.
Và đào tạo ra đội ngũ giáo viên.
Đáp ứng được cái nhu cầu mới.
Sẽ không còn cái chuyện viết viết viết.
Hay đọc cho các học trò chép nữa.
Mà các thầy các cô sẽ phải.
Tự thay đổi mình.
Các trường và các ngôi trường sư phạm.
Cũng phải tự thay đổi mình để đào tạo ra cái đội ngũ giáo viên.
Vậy thì cái đội ngũ mà đang giảng dạy thì sao?
Hàng triệu người, hàng triệu thầy cô.
Cũng bắt buộc phải thay đổi.
Vậy thì ở đây nó là yêu cầu.
Một cái tổng hòa của tất cả các cái mối quan tâm.
Chứ tôi cho rằng là.
Nếu một để riêng cho một mình ngành giáo dục thôi.
Thì cũng không làm được.
Đầu tiên chúng ta nhìn thấy.
Cần thay đổi chính là cái.
Phương pháp dạy và học.
Cũng như là các cái điều kiện đi kèm với đó.
Đây là hình ảnh tại một lớp học trải nghiệm.
Của các em học sinh trường trung học cơ sở.
Và trung học phổ thông.
Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Trong lớp học này, các em đã được tham gia.
Vào các hoạt động thực tế.
Tạo được những sản phẩm ý nghĩa thú vị.
Trải nghiệm là hoạt động giáo dục.
Trong đó dưới sự hướng dẫn của nhà giáo dục.
Từng cá nhân học sinh được tham gia trực tiếp.
Vào các hoạt động với tư cách là chủ thể.
Qua đó phát triển năng lực thực tiễn.
Phẩm chất, nhân cách.
Và phát huy tiềm năng sáng tạo của cá nhân mình.
Như là mình là một giáo viên dạy văn.
Thì cũng cố gắng để thay đổi.
Phương pháp dạy học ở trong cái việc dạy học môn văn này.
Đầu tiên là mình thay đổi về cái tư duy đã.
Tư duy cái quan điểm của mình.
Về cái người học.
Việc thay đổi về phương pháp giáo dục.
Và tiếp cận học trò trong truyền tải kiến thức.
Đã thay đổi môi trường dạy và học.
Tại ngôi trường này. Điều này xuất phát.
Từ sự thay đổi trong quan điểm giáo dục.
Từ nhà trường, thầy cô giáo, phụ huynh.
Và ngay cả các em học sinh.
Từ 10 năm nay.
Thì chúng tôi đã đưa.
Việc giáo dục học sinh.
Thông qua các hoạt động trải nghiệm.
Và chúng tôi đã xây dựng.
Cái vườn trường. Học sinh của chúng tôi thì.
Được giáo dục trải nghiệm.
Một cách thường xuyên, một là thông qua.
Các cái giờ dạy ở trên lớp.
Bây giờ không đơn thuần chỉ là.
Dạy kiến thức mà học sinh.
Được phát huy tính tích cực.
Học sinh được sự xây dựng bài.
Học sinh được làm dự án.
Rồi được báo cáo.
Rồi thì nộp cái sản phẩm.
Và được đánh giá theo sản phẩm.
Việc tự chủ và sáng tạo trong phương pháp giáo dục.
Tại trường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Là một trong những minh chứng cụ thể.
Cho dự thảo đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Khi đưa vào thực hiện.
Nâng cao năng lực học sinh và chú trọng.
Đến giáo dục phẩm chất con người.
Là những mục tiêu giáo dục đổi mới đặt ra.
Càng ngày càng tiệm cận với mục tiêu đổi mới giáo dục.
Mà Đảng và Nhà nước.
Đã đề ra nhiều năm trước.
Trước hết là khi chúng tôi đã có.
Cái quan điểm về mục tiêu giáo dục.
Chính xác rồi.
Thì nghị quyết 29 của Đảng về đổi mới căn bản toàn diện ấy.
Nó tạo thêm cái sức mạnh.
Mặt tinh thần và cả về phương pháp nữa.
Và tinh thần của nghị quyết.
Nó được thể hiện trong cái chương trình.
Đổi mới chương trình sách giáo khoa lần này.
Thì chúng tôi được tiếp thêm sức mạnh.
Và tôi nghĩ là cái nội dung cơ bản nhất.
Của cái việc thay đổi chương trình.
Sách giáo khoa.
Là đưa cái giáo dục của nước nhà.
Ta thoát hẳn.
Theo kiểu truyền thụ kiến thức một chiều.
Nặng về lý thuyết.
Sang cái cách dạy.
Nhằm.
hình thành phẩm chất
Nhân cách.
Hình thành phẩm chất.
Và phát triển năng lực của học sinh.
Một cái vấn đề nữa.
Mà dư luận cũng hết sức quan tâm.
Trong cái dự thảo lần này.
Đó là việc đổi mới hệ thống giáo dục.
Cần phải có cái sự đồng bộ.
Không chỉ đổi mới từ lớp 1 đến lớp 12.
Mà còn đổi mới cả cách thức.
Nếu mà chỉ đổi mới về cách thức học.
Mà không đổi mới về cách thực thi.
Thì cũng là một cái vấn đề đang đặt ra.
Vậy thì ý kiến của nhà báo.
Về cái câu chuyện này như thế nào?
Dạ vâng, thưa anh và thưa quý vị thính giả.
Là cũng.
Thật là may mắn là chúng tôi cũng đã nhận được.
Các thông tin liên quan đến việc mà.
Tổ chức đánh giá.
Không gọi là thi, ta gọi là tổ chức tới.
Người ta sẽ gọi là tổ chức đánh giá.
Khảo sát chất lượng, đánh giá chất lượng học tập.
Kết quả học tập.
Lộ trình ấy thì họ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến là sang năm 2019, 2020.
Bắt đầu áp dụng cái.
Cái chương trình mới.
Sau khi có sách giáo khoa.
Chương trình mới vào giảng dạy.
Ở từng bậc, từng cấp học.
Để nó có những cái sự áp dụng nó linh hoạt và phù hợp.
Và đi kèm với đó thì chắc chắn là sẽ có thi.
Tôi hiểu một phần cái câu hỏi và băn khoăn của anh.
Cũng như là của một số các bậc phụ huynh.
Là hỏi về thi, thực ra thi.
Mọi người quan tâm nhiều đến cái kỳ thi quốc gia.
Tức là kết thúc phổ thông để vào đại học.
Chúng ta cũng có thay đổi.
Chương trình mới sẽ tổ chức phân luồng học trò.
Từ lớp 9, lớp 10.
Để có thể có một bộ phận đi theo học nghề.
Hoặc không nhất định là phải đi học đại học.
Và sau đó thì.
Một bộ phận thì các em đi thi đại học thôi.
Nó đáp ứng, nó phù hợp với nhu cầu thôi.
Và cái chương trình mới phải làm được cái việc ấy.
Thế thì thi cử chắc chắn cũng sẽ phải thay đổi.
Từ nay cho đến kỳ thi.
Thì vẫn còn giữ cái chương trình cũ.
Cái cách thi cũ tức là thi quốc gia.
Như chúng ta vừa thi thấy trong năm vừa rồi.
Và một kỳ thi vừa rồi thì rõ ràng là tốt rồi.
Không còn cái chuyện chạy nháo nhào lên.
Rút rút nộp nộp rồi các thứ nữa.
Rất là tốt.
Và cái đó, cái thi năng lực ấy sẽ được áp dụng.
Cho đến ổn định trong khoảng 3 năm nữa.
Và sau đó thì sẽ có một cái phương thức thi mới.
Và cái phương thức thi ấy nó chắc chắn rồi.
Nó phải phù hợp với lại cả cái chương trình.
Vào sách giáo khoa mới.
Chứ không phải là chúng ta vẫn áp dụng cái chương trình cũ như vừa rồi.
Và tôi cũng động viên các bậc phụ huynh là.
Cứ yên tâm.
Thời gian chuẩn bị của chúng ta là 3 năm.
Để có một cái chương trình thi mới.
Chứ không phải là ngay lập tức có cái sự thay đổi.
Xáo trộn gì đâu ạ.
Nhưng chúng ta sẽ cũng không có nhiều thời gian.
Để đưa ra những cái sự góp ý chỉnh sửa.
Bởi vì chỉ còn đến tháng 4 này là sẽ công bố.
Chính thức rồi và từ giờ đến lúc đấy.
Thì theo ý kiến của nhà báo.
Những nhà phản biện hay.
Cụ thể hơn ở đây với tư cách.
Là những nhà báo.
Hay là những.
Phụ huynh chúng ta nên có cách.
Tiếp cận như thế nào để có một cái sự đóng góp.
Ý kiến đối với bản dự thảo rất quan trọng này.
Một cách xây dựng.
Rất cảm ơn anh.
Để mà tiếp thu cái ý kiến ấy, thì theo như chúng tôi được biết.
Thì bản thân.
Ban soạn thảo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã có những các cái kênh rất riêng.
Vào ban soạn thảo, vào chương trình của bộ.
Vào cái website của bộ.
Hoặc là có thể gửi trực tiếp các ý kiến đến.
nhưng còn một kênh nữa kênh cũng rất là đặc biệt là qua chính cái chương trình
Của chúng ta đây này, hoặc là qua báo điện tử.
Giáo dục Việt Nam chúng tôi hiện nay.
Nhưng hôm nay là đang công bố toàn bộ.
Cái dự thảo môn học ở trên đó.
Mọi người thứ nhất là có thể tải nó về.
Để xem nó như thế nào. Ví dụ nói đến.
Môn sinh học. Đúng. Và sau đó.
Ý kiến thì chúng tôi có rất nhiều.
Công cụ để mọi người có thể ý kiến đến.
Và báo Điện tử Giáo dục Việt Nam cùng với chuyên gia của mình.
Sẽ tập hợp.
Qua cái diễn đàn đó để tập hợp.
Các cái ý kiến phản hồi và sau đó gửi đến.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, với ban soạn thảo.
Và chúng tôi sẽ có những cuộc làm việc riêng với họ.
Để tinh thần là chúng tôi.
Xây dựng và truyền tải.
Các cái thông điệp từ anh hay là.
Từ các cái bậc phụ huynh, các.
Chuyên gia, các nhà giáo cả trong.
Và ngoài nước đến cho.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ lắng nghe.
Tôi được biết là Bộ luôn luôn mở cửa và sẵn sàng.
Tiếp thu tất cả các ý kiến đó.
Chúng ta cũng đã thấy sự cầu thị và.
Cũng sự sẵn sàng lắng nghe từ phía.
Các nhà hoạch định chính sách cũng như các cơ quan.
Làm luật và chúng ta kỳ vọng.
Rằng đây sẽ là một cái bộ.
Luật mang lại một cái sự đổi mới tích cực hơn.
Nữa cho ngành giáo dục để đáp ứng cái nhu cầu.
Đổi mới giáo dục hiện nay. Vâng, và một lần nữa thì chúng tôi.
Cũng xin được cảm ơn nhà báo Đào Ngọc Tước.
Đã có những chia sẻ hữu ích cũng như là.
Khách quan đối với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Đến đây thì chương trình Tâm điểm tuần này.
Cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
Theo dõi. Kính chào tạm biệt.